các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ trực thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm và tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công an đã đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và nhiều cao điểm chuyên đề.
Quyết tâm giữ vững an ninh chính trị, bảo vệ trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường xã hội ổn định, bình yên.
Phục vụ việc phát triển các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội và phòng chống dịch covid mười chín.
Trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Nhờ làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm, tình hình tội phạm trong tháng.
Đã giảm 9,08% so với tháng 12 năm 2021 và giảm 14,93% so với cùng kỳ năm 2021. Tình hình tai nạn.
Giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí so với tháng 12 năm 2021. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện quyết liệt các nhiệm vụ.
Công tác năm 2022, ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm 2022, không để việc vui xuân đón Tết.
Ảnh hưởng đến chất lượng, hiệu quả công việc.
Yêu cầu quan trọng nhất là phải bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước. Trọng tâm là an ninh trật tự của Tết Nguyên đán.
Năm 2022, các hoạt động kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, các lễ hội đầu xuân.
Hoạt động của công chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tập trung triển khai các cái đề án, nhiệm vụ của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao cho Bộ Công an và thúc đẩy nhanh các cái tiến độ xây dựng các văn bản quy phạm pháp.
tập trung triển khai các đề án nhiệm vụ của chính phủ thủ tướng chính phủ

Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Nắm chắc, dự báo sát tình hình, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm tại cơ sở, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Giao Cục An ninh mạng chủ động tổ chức xác minh truy vết tận gốc, điểm khởi nguồn phát tán thông tin xấu độc.
Kịp thời ngăn chặn, vô hiệu hóa, không để các đối tượng xấu lợi dụng để kích động, gây rối tình hình an ninh trật tự trong nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh công tác trực ban, trực chiến.
Chấp hành chế độ thông tin, báo cáo, bảo đảm thông tin thông suốt, kịp thời, chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm.
Tăng cường tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các chợ, trung tâm thương mại.
Đảm bảo tiến độ, hiệu quả triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư, triển khai dịch vụ công mức độ 3, mức độ 4.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện tốt các chính sách an dân, an sinh xã hội.
Không ngăn sông cấm chợ, tạo điều kiện để tất cả người dân đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách.
Người có công, công nhân lao động tại tỉnh Hưng Yên. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư tỉnh ủy, các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân và lực lượng vũ trang tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2021.
Đồng thời trân trọng cảm ơn Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã quan tâm giúp đỡ lực lượng Công an nhân dân nói chung.
Và trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo chăm lo xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên nói riêng.
Thật sự trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với truyền thống cách mạng, tiềm năng, lợi thế và phát huy những thành tựu, kết quả đã đạt được.
Cùng với sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương, sự hỗ trợ giúp đỡ của các bộ ban ngành, các địa phương trong toàn quốc.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên tiếp tục đoàn kết, nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hưng Yên lần thứ 19.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Một năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và tiếp tục giành được nhiều thắng lợi hơn nữa trong thời gian tới.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao 100 phần quà tặng các gia đình chính sách, người có công, công nhân lao động trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, vào sáng ngày hôm nay, Đoàn Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Do Hoàng thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng làm trưởng đoàn sang thăm và chúc Tết Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì đón tiếp đoàn.
Tại buổi tiếp, thay mặt Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và toàn thể các tăng ni Phật tử.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu trân trọng cảm ơn sự quan tâm, giúp đỡ, đồng hành của lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng Công an Nhân dân đối với Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các tăng ni Phật tử trong thời gian qua.
Gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến lãnh đạo Bộ Công an và toàn thể cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần.
Chúc toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân bước sang năm mới hai nghìn hai mươi bốn.
2022 dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, giữ bình yên cuộc sống và hạnh phúc cho nhân dân.
Vui mừng đón nhận những lời chúc tốt đẹp của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc tới Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo các tỉnh, thành phố và toàn thể các tăng ni Phật tử trong cả nước.
Một năm mới an khang thịnh vượng, đồng thời bày tỏ mong muốn Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tiếp tục đồng hành, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Giữ gìn an ninh trật tự xã hội, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết tôn giáo.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc ấm no của nhân dân.
Quý vị thân mến, những ngày cận Tết cổ truyền của dân tộc thì bên cạnh thực hiện nhiệm vụ thường xuyên.
Bằng tấm lòng nhân ái, sự sẻ chia và với mong muốn ai cũng có một cái Tết đầm ấm an vui.
Hàng nghìn suất quà, hàng trăm chuyến đi cùng với vô vàn những yêu thương đã được cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Nghệ An trao tặng tới nhiều hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Những ngày cuối năm tại trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học và trung học cơ sở Tà Cạ.
Xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn, niềm vui xuân mới đã đến sớm hơn với thầy và trò nơi đây.
Khi đoàn cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh Nghệ An mang yêu thương sẻ chia với ngôi trường biên giới.
Còn nhiều khó khăn này. Những món quà ý nghĩa của cán bộ chiến sĩ đã được trao tận tay cho các học trò.
Và thầy cô giáo tại trường không chỉ thể hiện tinh thần tương thân tương ái, chung tay hỗ trợ nhà trường.
Và các em học sinh nghèo vượt qua khó khăn mà còn góp phần tạo nên không khí học tập sôi nổi cho học sinh.
Khơi dậy cho các em lòng yêu thương, đoàn kết, nhân rộng hơn nữa những tấm gương tiêu biểu vượt khó.
Vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Rất cảm ơn đoàn thiện nguyện đã có món quà rất ý nghĩa đối với các em học sinh miền núi, dù là.
Món quà nhỏ nhưng mà cái tinh thần rất lớn và có một cái Tết của các em rất sum vầy, các em rất hạnh phúc.
Bản Nưa, xã Yên Khê, huyện Con Cuông.
Ngay từ sáng sớm, khi biết tin có đoàn công tác của Công an tỉnh Nghệ An về chúc Tết tặng quà cho người dân nơi đây.
Đông đảo bà con đã không ngại vượt đường xa để đến chung vui.
Các ban ngành đoàn thể đến chúc Tết cho gia đình bản thân của chị.
Là cô đơn.
Không nơi nương tựa là gì cảm ơn các cháu, các ban ngành đoàn thể.
Không chỉ đồng hành với những người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An cũng đã chẳng quản ngại đường xá xa xôi vất vả đến tận các bản làng.
Sẻ chia tâm tư tình cảm và sự quan tâm với nhiều hoàn cảnh đặc biệt.
Năm nay thì Hội Phụ nữ Công an tỉnh thì hướng đến những phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Và những gia đình mà có các cháu.
Hiện nay là bố mẹ đang chấp hành án phạt tù, thì các cháu thì ở nhà với ông bà.
Thì ông bà cũng già yếu, thì các cháu rất là hoàn cảnh.
Cho nên là chia sẻ với những hoàn cảnh đó thì Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã quyên góp.
Từ ngày lương của mình để.
Đến thăm và động viên các cháu. Chúng tôi đã tích cực tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo quân tỉnh trong nhiều năm qua.
Tổ chức vận động quyên góp và cũng như kêu gọi các nhà.
Hảo tâm chung tay chăm sóc cho người nghèo.
Quan tâm chăm lo Tết cho người có hoàn cảnh khó khăn yếu thế là một phần trong chính sách an sinh xã hội của Đảng, Nhà nước.
Đồng thời cũng là động lực niềm tin để đồng bào vươn lên trong cuộc sống, thể hiện nghĩa cử cao đẹp truyền thống dân tộc Việt Nam.
Và những hoạt động chung tay vì cộng đồng ấy từ lâu cũng đã trở thành những hoạt động thường niên.
Của đông đảo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An. Với mỗi một nơi đến, mỗi một gia đình, mỗi một hoàn cảnh.
Cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An luôn hết mình chung sức đồng lòng để chăm lo với quyết tâm không ai bị bỏ lại phía sau.
Và cũng thể hiện tinh thần nhân văn, nhân ái vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, Tết luôn là dịp để tất cả mọi người chúng ta cùng nhau đoàn viên, cùng với gia đình sau một năm đã bận rộn với công việc, với cuộc sống.
Thế nhưng với các y bác sĩ trên khắp các bệnh viện cả nước, với họ Tết lại là thời điểm bận rộn hơn để có thể kịp thời cấp cứu điều trị cho người dân.
Có một cái Tết an toàn. Và đặc biệt tại các bệnh viện đang điều trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19, nơi dường như các y bác sĩ không có khái niệm về Tết.
Dù đã cận Tết, thế nhưng mọi công việc của các y bác sĩ tại Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì mỗi ngày.
Bên trong khu điều trị bệnh nhân, guồng quay công việc căng thẳng hơn, đặc biệt tại nơi có các bệnh nhân nặng.
Cái áp lực lớn nhất đó là diễn tiến nặng của bệnh nhân và chúng tôi mỗi ngày đêm phải.
Chiến đấu với lại cái sinh tử của bệnh nhân.
Đấy là cái áp lực lớn nhất, và làm sao để bệnh nhân vượt qua được bệnh tật để bệnh nhân có thể được trở về với gia đình của mình.
Số lượng bệnh nhân đã giảm so với thời gian trước, nhiều bệnh nhân nặng đã được phục hồi.
Với mỗi y bác sĩ, mỗi ngày số lượng bệnh nhân được ra viện nhiều lên cũng chính là động lực để họ cố gắng hơn.
Niềm vui duy nhất của chúng tôi đó là khi bệnh nhân được trở về nhà, bệnh nhân xuất viện, bệnh nhân cảm ơn để bệnh nhân được trở về.
Thì đó là niềm vui rồi.
Nay mai thôi, những người ở đây họ sẽ sớm được trở về cùng gia đình, người thân sau thời gian dài phải chiến đấu với dịch bệnh.
Và đối với mỗi người, mỗi ngày tại đây đều là những ngày không thể nào quên.
Bác sĩ ở đây rất là nhiệt tình, với lại bác sĩ lên xuống thường xuyên để kiểm tra bệnh nhân.
Nên em cảm thấy rất là tốt trong quá trình chăm sóc.
Trước hết em cũng cảm ơn các y bác sĩ ở đây đã tận tình giúp đỡ em.
Nói chung là thời gian qua thì em bị dương tính thì cũng có nhà bác sĩ giúp đỡ em.
Năm nay được khỏe khoắn, được bình thường trở lại.
Chúc những các y bác sĩ thì mau chữa bệnh cho những bệnh nhân mau khỏe về với gia đình.
Bác sĩ ở đây chứ cũng túc trực ở đây cũng 10.

Thì đường về nhà của y bác sĩ cũng gần hơn.
Với mong muốn rằng Tết năm nay sẽ là một cái Tết trọn vẹn bên gia đình.
Đối với mình thì gia đình là nơi để trở về, đặc biệt là dịp Tết.
Thật sự tôi là những người ở dân tỉnh, ở quê xa, cái việc đó nó càng khao khát hơn nữa.
Nhưng mà thật sự nếu nhiệm vụ và trách nhiệm công việc ở đây nếu cần.

Chúng tôi đã nói vui với nhau là năm nay nếu có thể sẽ quyết ăn Tết ở trong dã chiến Phú Lộc này.
Tôi cũng mong là mọi người có thể là bình tĩnh, tự tin để vượt qua được đại dịch.
Rồi toàn thể gia đình của các bệnh nhân cũng như là người dân có thể được an toàn vượt qua được đại dịch.
Cũng như là các đồng chí đồng đội của chúng tôi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để đón được một cái Tết trọn vẹn và ý nghĩa.